Và tòa nhà lãnh sự trong đại sứ quán nước này ở Damas, Syria. Liên quan đến vấn đề này, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Iran về tình hình căng thẳng ở Trung Đông.
Trên mạng xã hội X, Bộ Ngoại giao Đức nhấn mạnh cần tránh leo thang hơn nữa căng thẳng trong khu vực vì lợi ích của mọi người.
Cũng trong ngày 11 tháng 4, một nguồn tin giấu tên cho biết tuyên bố trả đũa của Tehran có thể thành hiện thực trong vòng từ 24 đến 48 giờ tới.
Các nước trong khu vực và Mỹ đang trong tình trạng cảnh giác cao và chuẩn bị cho khả năng Iran có hành động tấn công đáp trả.
Sau khi cho rằng Israel không kích tòa nhà lãnh sự vào ngày 1 tháng 4 vừa qua.
Khiến hai sĩ quan cấp tướng, năm cố vấn quân sự của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran thiệt mạng và ít nhất 12 người bị thương.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã ghi nhận cam kết của Israel mở thêm các cửa khẩu để cho phép chuyển hàng cứu trợ nhân đạo vào Gaza.
Song cũng hối thúc nước này cần phải hành động nhiều hơn nữa để giúp đỡ dân thường ở vùng lãnh thổ bị phong tỏa của Palestine.
Các thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ghi nhận thông báo của Israel về việc mở cửa khẩu biên giới Erez.
Và cho phép sử dụng cảng Ashdod để chuyển hàng cứu trợ vào Gaza.
Tuyên bố cũng nhắc lại quan ngại sâu sắc của Hội đồng Bảo an trước con số thương vong về người trong cuộc xung đột hiện nay.
Cũng như tình hình nhân đạo ngày càng trầm trọng và nguy cơ nạn đói đang cận kề ở giải đất này.
Cơ quan quyền lực nhất của Liên Hợp Quốc cũng kêu gọi dỡ bỏ ngay lập tức mọi rào cản đối với hoạt động cung cấp cứu trợ nhân đạo.
Quy mô lớn cho dân thường và phân phối cứu trợ mà không bị cản trở.
Vào tuần trước, Israel đã cam kết sẽ mở cửa khẩu Erez ở phía Bắc sau khi Thủ tướng nước này Benjamin Netanyahu.
Có cuộc điện đàm với Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Trong đó, nhà lãnh đạo Mỹ đã yêu cầu Israel hành động ngay lập tức trong vấn đề viện trợ và bảo vệ các nhân viên nhân đạo.
Căng thẳng ngoại giao giữa Mexico và Ecuador tiếp tục leo thang liên quan đến vụ lực lượng chức năng.
Của quốc gia Nam.
Mỹ tấn công đại sứ quán Mexico tại Quito hồi tuần trước nhằm bắt giữ cựu phó tổng thống Ecuador Jorge Glass.
Chính phủ Mexico ngày hôm qua tuyên bố đã chính thức đệ đơn kiện Ecuador lên Tòa án Công lý Quốc tế ICJ.
Tuyên bố của Ngoại trưởng Mexico nêu rõ, mục tiêu của hành động khởi kiện là nhằm đảm bảo.
Chính phủ của Tổng thống Daniel Noboa phải có nghĩa vụ bồi thường những thiệt hại.
Mà nước này đã gây ra cho chính phủ và nhân dân Mexico.
Phía Mexico cũng đồng thời yêu cầu đình chỉ tư cách thành viên của Ecuador tại Liên Hợp Quốc.
Trừ khi Quito đưa ra lời xin lỗi công khai, cũng như thừa nhận những hành vi vi phạm các nguyên tắc.
Và chuẩn mực cơ bản của luật pháp quốc tế.
Trong khi đó, Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador nhấn mạnh.
Vụ kiện sẽ đảm bảo hành động tương tự sẽ không lặp lại ở bất kỳ quốc gia nào khác trên thế giới.
Và luật pháp quốc tế được đảm bảo.
Trước đó vào đêm 5 rạng sáng 6 tháng 4 theo giờ địa phương, lực lượng an ninh Ecuador.
Đã tấn công đại sứ quán Mexico tại Quito, khống chế nhân sự thuộc cơ quan đại diện ngoại giao Mexico.
Và bắt giữ cựu phó tổng thống Glass, người đã tị nạn trong đại sứ quán Mexico từ tháng 12 năm ngoái.
Và vừa được Tổng thống López Obrador chính thức cấp quy chế tị nạn trước đó chỉ vài giờ.
Mexico ngay sau đó tuyên bố cắt đứt quan hệ ngoại giao với Ecuador.
Đồng thời rút toàn bộ phái đoàn ngoại giao về nước.
Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Mỹ ngày 11 tháng.
4, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đã có bài phát biểu trước lưỡng viện Quốc hội nước này.
Trong đó khẳng định cam kết của Tokyo sẵn sàng hỗ trợ Mỹ trong việc giải quyết.
Các vấn đề quốc tế.
Phát biểu trước các nghị sĩ Mỹ, Thủ tướng Kishida nhấn mạnh vai trò quan trọng của Washington.
Trong các vấn đề quốc tế, đặc biệt khi thế giới đang phải đối mặt với những thách thức mới.
Ông khẳng định Nhật Bản sẽ kề vai sát cánh và sẵn sàng hỗ trợ Mỹ giải quyết các vấn đề quốc tế.
Đồng thời đề cập tới vai trò của Liên minh Mỹ, Nhật với hòa bình và sự thịnh vượng.
Cũng trong ngày 11 tháng 4, Thủ tướng Kishida đã cùng với Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Và Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos tham dự hội nghị thượng đỉnh ba bên.
Mỹ, Nhật Bản và Philippines.
Tại hội nghị này, các nhà lãnh đạo đã khẳng định ba nước chia sẻ các giá trị và nguyên tắc cơ bản.
Hỗ trợ sự phát triển kinh tế khu vực, đảm bảo hòa bình và thịnh vượng ở Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương.
Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB đã quyết định giữ nguyên lãi suất.
Song để ngỏ khả năng nới lỏng chính sách tiền tệ khi lạm phát đã chậm lại.
Đây cũng là lần thứ năm liên tiếp.
ECB duy trì lãi suất chủ chốt ở mức cao kỷ lục là 4%.
Kết thúc cuộc họp ngày hôm qua, ECB cho hay hầu hết các số liệu lạm phát cơ bản đang giảm.
Và tăng trưởng tiền lương, mối quan ngại lớn trong những tháng gần đây, đang chừng mực hơn.
Theo ACB, các lần tăng lãi suất trước đây tiếp tục ảnh hưởng đến nhu cầu, góp phần kéo lạm phát xuống.
Song sức ép giá cả trong khu vực vẫn là điều gây lo ngại.
SCB nhấn mạnh rằng các quyết định của ngân hàng này sẽ tiếp tục dựa trên các dữ liệu kinh tế trong thời gian tới.
Và ECB không cam kết trước về một lộ trình lãi suất cụ thể.
Tuy nhiên, nhiều nhà phân tích đang dự báo về khả năng ECB có thể cắt giảm lãi suất vào tháng 6 tới.
Nếu lạm phát tiếp tục tiến dần với mức mục tiêu 2% một cách bền vững.
Bộ Quốc phòng Nga ngày 11 tháng 4 thông báo hai máy bay vận tải II-76 của bộ này đã vận chuyển hơn 90 tấn.
Hàng cứu trợ nhân đạo cho người dân bị nạn ở các khu vực lũ lụt thuộc vùng Orenburg.
Theo bộ trên, hai máy bay đã hạ cánh xuống sân bay.
Ở thành phố Orsk mang theo các nhu yếu phẩm và thực phẩm do vùng Tula cung cấp cho các cư dân vùng Orenburg.
Thị trưởng Sergei Sanmin cho biết tình hình lũ lụt tại thành phố này đặc biệt nghiêm trọng khi có tới 2.000 nhà dân bị nước lũ nhấn chìm.
Mực nước trên hai con sông lớn tại Orenburg dâng cao, khiến nhiều đoạn đê bị vỡ.
Nước sông tràn bờ cũng đã buộc trên 6.600 người phải sơ tán.
Đây được xem là đợt lũ lụt nghiêm trọng nhất tại Nga trong gần một thế kỷ.
Ông cho biết, mặc dù mực nước đang dâng cao, song diện tích ngập lụt trong thành phố không mở rộng thêm.
Dự báo thành phố này sẽ trải qua đỉnh lũ trong ngày 11 tháng 4.
Năm 2024 được các nhà khí tượng nhận định sẽ là năm nóng nhất trong lịch sử.
Dựa theo đánh giá này, Liên Hợp Quốc vừa đưa ra cảnh báo các đợt nắng nóng quy mô lớn trên khắp Đông Á và Thái Bình Dương.
Có thể khiến hàng triệu trẻ em gặp nguy hiểm.
Đồng thời kêu gọi hành động để bảo vệ những người dễ bị tổn thương khỏi nhiệt độ tăng cao.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF ước tính hơn 243 triệu trẻ em trên khắp Thái Bình Dương và Đông Á.
Bị ảnh hưởng của nắng nóng, khiến các em có nguy cơ mắc các bệnh và tử vong liên quan đến nhiệt độ.
Một số quốc gia trong khu vực đang phải hứng chịu nắng nóng mùa hè gay gắt.
Nhiệt độ gần đạt mức kỷ lục khi thường xuyên vượt 40 độ C.
Các chuyên gia thời tiết trong khu vực dự báo nắng nóng sẽ gay gắt hơn nữa trong những tuần tới.
Một số trường học ở Philippines đã đình chỉ các lớp học trực tiếp trong tháng 4 này.
Trong khi cơ quan dự báo thời tiết cho biết nhiệt độ có thể lên mức nguy hiểm là 42 hoặc 43 độ C.
Ở nhiều nơi tại quốc gia Đông Nam Á này.
Thưa quý vị, những chợ đen mua bán thận đã không còn xa lạ tại Nepal suốt nhiều năm qua.
Thậm chí có địa phương còn mang biệt danh là thung lũng thận.
Nơi mà hầu hết các hộ gia đình đều có người bán nội tạng.
tuy nhiên cuộc khủng hoảng thận không chỉ dừng lại
Đó khi mà gần đây, Nepal ghi nhận số lao động trẻ ra nước ngoài làm việc mắc nhiều bệnh nghiêm trọng liên quan đến thận.
Khiến cho hệ thống y tế của nước này phải chật vật ứng phó.
Và đây cũng là thực trạng sẽ được phản ánh trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
trong thời đêm mùa bán thận tình trạng các lao động trẻ bị tổn thương thận lại khiến khủng hoảng y tế tại nepal thêm phức tạp

Tổn thương thận. About one third of our Khoảng 1/3 số bệnh nhân được cấy ghép của chúng tôi là những người đi lao động ở nước ngoài. Họ là những chàng trai khỏe mạnh, đủ sức khỏe làm việc. Thế nhưng khi trở về, họ đều bị suy thận hoàn toàn. Điều này đang gây ra gánh nặng lớn cho nguồn lực y tế của chúng tôi. Trong khi chưa thể dẹp triệt để chợ đen mua bán thận, tình trạng các lao động trẻ bị tổn thương thận lại khiến khủng hoảng y tế tại Nepal thêm phức tạp.